Và các bạn đang theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình phát sóng vào 10 giờ 20 phút thứ bảy hàng tuần trên truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay sau mục điểm đơn thư là mục bạn hỏi luật sư trả lời.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 phố Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
email hộp thư nhân dân tvaconggmail com hoặc thông tin nóng qua số điện thoại hai trăm bốn mươi ba bảy trăm năm mươi sáu bảy trăm năm mươi sáu chín trăm bốn mươi sáu bốn trăm linh một sáu trăm sáu mươi một
0243 756 756 0946 401 661. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được 18 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Nguyễn Văn Ngoạt ở An Giang, Phạm Văn Dũng ở Quảng Bình, Nguyễn Thế Nam ở Hà Nội, cán bộ phòng giao dịch Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Ngân Sơn, Bắc Kạn có đơn thư về lĩnh vực nội chính.
Khán giả Nguyễn Văn Túy, Đào Thị Vang, Nguyễn Thị Lan, Vũ Thị Mai Trinh, Nguyễn Thị Kim Dung, Nguyễn Thị Ngọc Thanh ở Hà Nội, Nguyễn Tuấn Anh ở Lai Châu, Trần Tố Dung ở Thừa Thiên Huế, Huỳnh Tấn Hùng ở Bình Định, Vương Thị Viển ở Quảng Ninh, người dân huyện Phú Lộc, Thừa Thiên Huế có đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng.
Khán giả Mai Thị Mùi ở Đắk Nông, Nguyễn Thị Khuyên, Lê Quang Vinh, Nguyễn Quốc Hiển ở Hà Nội có đơn thư về lĩnh vực an sinh xã hội.
Trong tuần đã có 8 công văn trả lời của các cơ quan là Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu Bộ Công an, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban Nhân dân thành phố Yên Bái, Sở Tài nguyên và Môi trường Hưng Yên, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên, Sở Xây dựng Sơn La.
Trong thời gian tới, Hộp thư truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay chúng tôi mời luật sư Đỗ Bá Thích, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư, cảm ơn luật sư đã nhận lời tham gia chương trình.
Chào chị Diệp Vân, xin kính chào tất cả các khán giả của hộp thư truyền hình Nhân dân.
Thưa luật sư, khán giả Đào Quang Huy ở Điện Biên hỏi: Tôi có nghe nói là nam giới cũng được hưởng chế độ thai sản khi vợ sinh con.
Tôi hiện nay có đóng bảo hiểm xã hội được 7 năm, vợ tôi sắp sinh con, nhưng công ty nói là tôi chỉ được nghỉ một ngày có lương.
Còn những hôm khác nghỉ sẽ không có lương. Cho tôi hỏi công ty làm vậy có đúng hay không?
Liên quan đến câu hỏi mà bạn hỏi đặt ra thì tôi xin giải đáp như sau.
Cái thứ nhất là về trường hợp mà vợ bạn sinh con thì là không phải là trường hợp được nghỉ nguyên lương.
Theo như quy định tại Điều 115 Bộ Luật Lao động năm 2012 hay là khoản 1 Điều 116 Bộ Luật Lao động năm 2012.
Tuy nhiên, như bạn có trao đổi rằng là bạn đã đóng bảo hiểm xã hội được 7 năm.
Cho nên việc bạn nghỉ khi mà vợ bạn sinh con thì sẽ được bảo hiểm xã hội chi trả cái chế độ thai sản.
Cụ thể như sau. Thứ nhất, về đối tượng được hưởng chế độ thai sản thì theo quy định pháp luật.
Người lao động là công dân Việt Nam thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Bao gồm các người lao động quy định tại các điểm A, B, C, G, D và H khoản 1 điều 2 của Luật Bảo hiểm xã hội năm.
2014. Cái thứ hai là tại điểm E, điều 31 Luật Bảo hiểm xã hội 2014 thì người lao động được hưởng chế độ thai sản là lao động nam.
Đã đóng bảo hiểm xã hội, có vợ sinh con.
Như vậy đối chiếu quy định pháp luật thì trường hợp của bạn chỉ cần bạn đang tham gia đóng bảo hiểm xã hội.
Và cụ thể đây là bạn đã đóng được 7 năm và vợ bạn thì lại đang sinh con thì bạn sẽ được hưởng chế độ thai sản.
Theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội.
Nhân đây thì tôi cũng sẽ tư vấn cho bạn và cũng như là các khán giả về cái cách để hưởng chế độ nghỉ thai sản.
Đối với lao động nam khi có vợ sinh con.
Thì cụ thể quy định tại khoản 2 điều 34 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014 thì lao động nam đang đóng bảo hiểm xã hội.
Khi vợ sinh con sẽ được nghỉ việc hưởng chế độ thai sản như sau.
Thứ nhất là được nghỉ 5 ngày làm việc, hai là nghỉ 7 ngày làm việc khi vợ sinh con phải phẫu thuật.
Hoặc sinh con dưới 32 tuần tuổi.
Trường hợp mà vợ sinh đôi thì nam giới có thể được nghỉ 10 ngày làm việc.
Từ nếu mà vợ sinh 3 trở lên thì có thể mỗi một con sẽ được nghỉ thêm 3 ngày làm việc nữa.
Trường hợp vợ sinh đôi trở lên mà phải phẫu thuật thì được nghỉ 14 ngày làm việc.
Và chúng ta cần phải lưu ý rằng là thời gian nghỉ làm việc hưởng chế độ thai sản.
Theo quy định khoản này được tính trong khoảng thời gian 30 ngày đầu.
Kể từ ngày vợ sinh con.
Còn liên quan đến hồ sơ để hưởng chế độ thai sản thì chúng ta cần chuẩn bị.
Thứ nhất là giấy khai sinh hoặc là trích lục khai sinh hoặc là giấy chứng sinh của con.
Thứ hai đó là giấy xác nhận của cơ sở y tế đối với trường hợp sinh con dưới 32 tuần tuổi.
Hoặc sinh con phải phẫu thuật.
Thời hạn nộp hồ sơ thì người lao động có trách nhiệm nộp hồ sơ cho người sử dụng lao động.
Không quá 45 ngày kể từ ngày trở lại làm việc.
Thưa luật sư, khán giả Nguyễn Thị Ca ở Ninh Bình hỏi.
Tôi và chồng đã ly hôn, có phán quyết của tòa án.
Chồng tôi lấy tài sản và trả tôi tiền chênh lệch.
Nhưng từ ngày tòa ra phán quyết đến nay đã gần một năm mà chồng tôi không thực hiện nghĩa vụ chia tài sản.
Như vậy, tòa án có biện pháp chế tài gì để tôi nhận lại phần tài sản của mình không?
Thưa luật sư.
Đối với câu hỏi của bạn thì tôi xin giải đáp như sau.
Đối với trường hợp của bạn thì căn cứ theo khoản 1 điều 19 Bộ luật Tố tụng dân sự năm 2012.
Quy định và về vấn đề bảo đảm hiệu lực của bản án hay quyết định của tòa án.
Thì khi mà bản án đã có hiệu lực pháp lý, tất cả các cá nhân, tổ chức có liên quan đều phải chấp hành.
Trong trường hợp mà chồng của bạn không chấp hành thì bạn có thể yêu cầu cơ quan thi hành án can thiệp.
Giải quyết theo quy định tại Điều 7 Luật thi hành án dân sự năm 2008 và sửa đổi bổ sung năm 2015.
Cụ thể như sau, đó là quyền yêu cầu thi hành án thì người được thi hành án, người phải thi hành án.
Căn cứ vào bản án quyết định có quyền.
Yêu cầu cơ quan thi hành án dân sự tổ chức thi hành án và trong một số trường hợp.
Thì chồng của bạn sẽ phải chịu trách nhiệm hình sự về tội không chấp hành bản án.
Theo quy định tại Điều 380 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Cụ thể là người nào có điều kiện mà không chấp hành bản án hoặc quyết định của tòa án.
Đã có hiệu lực pháp luật mặc dù đã bị áp biện pháp cưỡng chế theo quy định của pháp luật.
Hoặc đã bị xử lý vì vi phạm hành chính về hành vi này mà vẫn vi phạm thì bị phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm. Vâng, xin cảm ơn luật sư đã trả lời những thắc mắc của khán giả truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần hộp thư truyền hình.
Nhận được clip của khán giả.
xin cảm ơn luật sư đã trả lời những thắc mắc của khán giả truyền hình nhân dân